Liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine, thị trưởng thị trấn Energoda Dmitry Orlov thông báo vào sáng nay, nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia tại Ukraine, vốn là nhà máy điện hạt nhân lớn nhất của châu Âu, đã bốc cháy sau một cuộc tấn công của các binh sĩ Nga.
Trước đó, thị trưởng Orlov cho biết là giao tranh ác liệt đang diễn ra giữa các binh sĩ Ukraine và Nga gần nhà máy này ở đông nam Ukraine. Ông Orlov gọi đây là một mối đe dọa với an ninh thế giới.
Giới chức Ukraine từng nói rằng các binh sĩ Nga đang tăng cường nỗ lực nhằm chiếm nhà máy cũng như tiến vào thị trấn bằng xe tăng.
Người đứng đầu Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi vào ngày 3 tháng 3 đã kêu gọi các binh sĩ Nga và Ukraine ngừng giao tranh tại khu vực nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia.
Nhà máy lớn nhất của Ukraine, sau khi Kiev thông báo cuộc chiến diễn ra tại thị trấn Energoda ở gần đó.